Vào khoảng 15 h 30 chiều ngày 14 tháng 10 theo giờ địa phương, tức khoảng 20 h 30 phút tối cùng ngày theo giờ Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến sân bay quốc tế Viên.
Thủ đô Viên, bắt đầu chuyến thăm chính thức Cộng hòa Áo theo lời mời của Thủ tướng Cộng hòa Áo Sebastian Kurz.
Trong thời gian 3 ngày từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 10 theo chương trình dự kiến.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ có cuộc hội đàm với Thủ tướng Áo.
Cùng chứng kiến ký kết một số văn kiện hợp tác giữa các bộ ngành hai bên.
Dự kiến Thủ tướng sẽ có một số cuộc hội kiến, gặp gỡ với lãnh đạo cấp cao của Áo và bang Hạ Áo.
Thủ tướng cũng sẽ tới thăm, gặp mặt cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam.
Và đại diện cộng đồng người Việt tại Áo và một số nước châu Âu, tiếp một số doanh nghiệp hàng đầu Áo.
Đặc biệt, Thủ tướng sẽ dự và phát biểu tại Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam Áo.
Và chứng kiến lễ ký kết các văn bản thỏa thuận giữa doanh nghiệp hai nước.
Chuyến thăm chính thức Áo là hoạt động mở đầu trong chuyến thăm làm việc tại châu Âu của Thủ tướng.
Bao gồm dự hội nghị cấp cao Á Âu ASEM lần thứ 12, hội nghị thượng đỉnh đối tác vì tăng trưởng xanh.
Và các mục tiêu toàn cầu đến năm 2030 B4G và thăm chính thức Vương quốc Bỉ, Vương quốc Đan Mạch.
Thăm làm việc tại Liên minh châu Âu.